Sau khi truyền hình nhân dân có phóng sự phản ánh việc hàng chục đối tượng lâm tặc tổ chức vận chuyển khoảng gần 100 mét khối gỗ tại làng Com Ngó, xã biên giới Ia Chía, huyện Ia Grai, tỉnh Gia Lai và tổ chức cướp 5 xe gỗ cùng tang vật.
Ubnd tỉnh Gia Lai đã có công văn chỉ đạo các cơ quan chức năng điều tra, xử lý nghiêm vụ việc.
Đến thời điểm hiện tại, lực lượng chức năng vẫn tiếp tục tiến hành kiểm đếm số gỗ tang vật trong vụ vận chuyển lâm sản trái phép xảy ra vào rạng sáng ngày 6 tháng 10 vừa qua.
Dù chưa có con số chính xác về tổng khối lượng nhưng bước đầu đây được xem là vụ vận chuyển gỗ lậu lớn nhất bị phát hiện, bắt giữ trên địa bàn tỉnh Gia Lai.
Đồng thời số gỗ trên được xác định với nhiều chủng loại như gõ, kền kền, bằng lăng, sao cát, xến mủ và trò vàng.
Tuy nhiên, đến thời điểm này các cơ quan chức năng vẫn chưa xác định rõ đối tượng vận chuyển lâm sản trái phép.
Cũng như những đối tượng tham gia vào việc cướp tăng vật và lao xe vào lực lượng chức năng để tẩu thoát.
Trước vụ việc trên, Ủy ban nhân dân tỉnh Gia Lai đã có công văn số 4624 chỉ đạo Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Phối hợp với Chi cục Kiểm lâm, Ủy ban nhân dân huyện Iagrai và các lực lượng chức năng tiếp tục điều tra, bổ sung hồ sơ.
Để xử lý các đối tượng vi phạm theo đúng quy định.
Trường hợp vụ việc vượt quá giới hạn xử lý hành chính thì hoàn chỉnh hồ sơ, thủ tục có liên quan.
Để chuyển cho cơ quan cảnh sát điều tra để tiếp tục điều tra xử lý.